Kính chào quý vị và các bạn, bây giờ là bản tin 113 online với những tin tức an ninh trật tự chúng tôi vừa cập nhật. Tại Thanh Hóa, lực lượng công an tỉnh vừa bất ngờ đột kích quán bar Lam Kinh là tụ điểm ăn chơi của hàng trăm thanh niên.
Xứ Thanh, bắt giữ hàng chục đối tượng có dấu hiệu phê thuốc lắc, dẫn giải về trụ sở lấy lời khai. Vào 23 giờ ngày 16 tháng 7, lực lượng công an tỉnh Thanh Hóa bất ngờ đột kích quán bar này nằm trên đại lộ Lê Lợi, phường Đông Hương, thành phố Thanh Hóa.
Tại thời điểm lực lượng công an ập vào bắt giữ, trong quán bar này có hơn 100 khách hàng đang lắc lư theo điệu nhạc.
Do bị tập kích bất ngờ, đồng thời có nhiều cảnh sát mặc thường phục bí mật theo dõi từ trước nên các khách hàng trong quán bar không kịp chạy thoát.
Ngay sau đó, lực lượng công an đã tiến hành khám xét các điểm nghi ngờ có cất giấu ma túy, đồng thời phân loại các đối tượng.
Đến khoảng 2 giờ sáng, việc khám xét mới hoàn tất, lực lượng công an cũng bắt giữ hàng chục đối tượng do có nghi ngờ liên quan đến ma túy.
Tổ công tác đặc biệt 113 của Tổng cục Cảnh sát đã phối hợp với Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an và Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Bắt quả tang ổ nhóm đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa tại thôn Bắc San, xã Yên Đĩnh, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn, tạm giữ khoảng 80 con bạc để điều tra làm rõ.
Đây là ổ nhóm đánh bạc do Nguyễn Anh Tuấn, chú phường Quang Trung, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên cầm đầu.
Tuấn cùng một số đối tượng thuê một ngôi nhà dân ở trong núi sâu.
Ổ nhóm đỏ đen này hoạt động từ năm 2015 với nhiều mánh lới đối phó với cơ quan chức năng.
Để triệt phá được ổ nhóm này, 150 cán bộ chiến sĩ đã phải hành quân từ sáng, 12 giờ trưa bí mật tập kết trong núi chờ lệnh phá án.
Khi nhận được thông tin sới bạc hoạt động thì lực lượng ban chuyên án mới từ trong núi sâu ra áp sát, bất ngờ ập vào bắt quả tang.
Được biết, ổ nhóm đánh bạc thường tổ chức sát phạt từ 14 h đến 18 h hàng ngày.
Trong số 80 đối tượng thì 1 phần tư là nữ, độ tuổi từ ngoài 20 đến 50 tuổi.
Quá trình bắt giữ, lực lượng chức năng còn thu giữ ma túy, xi lanh và một số dao kiếm mà các con bạc thủ trong người.
Nhiều đối tượng nhảy xuống sông hòng thoát thân hoặc ném tiền để phi tang nhưng đã bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Sau khi bị bắt giữ, ban chuyên án đã đưa tất cả các đối tượng về công an huyện Chợ Mới phân loại, tiếp tục điều tra làm rõ.
Theo thông tin mà chúng tôi mới nhận được từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình.
Cơ quan này đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố 22 đối tượng.
Trong đó cấm đi khỏi nơi cư trú 16 đối tượng, bắt tạm giam 6 đối tượng trong vụ triệt phá ổ đánh bạc ở trường gà lớn nhất cả nước.
Sáu đối tượng bị bắt tạm giam gồm.
Đặng Văn Diễn, Trần Thanh Tình cùng chú Quảng Bình, Nguyễn Thanh Tùng, chú Ninh Thuận.
Dương Trọng Dũng, chú Nghệ An, Đặng Duy Thinh, chú thành phố Quy Nhơn và Võ Văn Nhiệm, chú tỉnh Bình Định.
Cuối tháng 4 năm 2016, nhận được nhiều tin báo về một nhóm gồm nhiều đối tượng trong và ngoại tỉnh.
Thường xuyên tụ tập đánh bạc bằng hình thức đá gà tại một điểm nằm trên đường tránh thành phố Đồng Hới.
Công an tỉnh Quảng Bình đã nhanh chóng vào cuộc.
Rạng sáng ngày 1 tháng 5 năm 2016, lực lượng trinh sát đã ập vào bắt quả tang hàng trăm đối tượng.
Chủ đến từ Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Nghệ An, Hải Phòng, Thừa Thiên Huế đang say sưa sát phạt.
Tại trường gà, lực lượng công an tạm giữ hàng trăm đối tượng cùng gần 30 chiếc ô tô hạng sang, hơn 3 tỷ đồng tiền mặt.
Trong đó có tiền thu theo biên bản bắt người phạm tội quả tang là hơn 373 triệu đồng.
Đây được coi là một trong những trường gà lớn nhất cả nước, hoạt động một cách rất tinh vi.
Và cũng rất táo tợn.
Bên cạnh niềm vui của những người say mê bóng đá chân chính.
Thì không ít đối tượng lợi dụng bóng đá để chơi trò đỏ đen đã phải chịu hình phạt thích đáng.
Tại tỉnh Bình Phước, hai đối tượng Lâm Nhật Thắng sinh năm 1983.
Và Nguyễn Hoàng Phi, sinh năm 1985, cùng chú tại xã Tân Lập.
Đã bị cơ quan công an ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Vì đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Cơ quan công an đã xác định Lâm Nhật Thắng cá độ bóng đá số tiền 11 triệu 800 nghìn đồng.
Nguyễn Hoàng Phi cá độ bóng đá số tiền 10 triệu đồng, Thắng là người cầm lái.
Bước đầu các đối tượng khai nhận trong đêm diễn ra trận bóng đá giữa đội tuyển Pháp gặp đội tuyển Đức.
Thắng đã đứng ra tổ chức cá độ bóng đá với một số người ngay tại quán giải khát do mình làm chủ.
Tại ấp 9 xã Tân Lập. Số tiền Thắng nhận cá độ từ 300 đến 10 triệu đồng.
Trong đó Nguyễn Hoàng Phi đặt cá độ số tiền 10 triệu đồng.
Thông qua tin nhắn điện thoại. Cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.
Hàng chục đối tượng tổ chức đánh bạc bằng hình thức lắc bầu cua ăn tiền đã bị lực lượng công an huyện Châu Thành.
Tỉnh Bến Tre bất ngờ bắt giữ tại nhà đối tượng Trần Văn Phong tại xã An Hiệp, huyện Châu Thành.
Tại hiện trường, cơ quan công an tạm giữ 3 bộ bầu cua, 2 bộ tài xỉu, 4 bộ bài tây, một cây kiếm nhật.
Bảy xe mô tô, 6 điện thoại di động.
Cùng một số tiền trên 15 triệu đồng.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận tụ điểm đánh bạc này do Trần Văn Phong đứng ra tổ chức ngay tại nhà mình.
Điểm cờ bạc này đã hoạt động được gần 2 tháng nay.
Hàng ngày tụ tập rất đông các con bạc đến để tham gia, gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Thời gian gần đây, tình trạng trộm cắp ở các vùng nông thôn gia tăng với hành vi hết sức táo tợn.
Khiến cho bà con hoang mang, bức xúc.
Không chỉ dừng lại ở nạn.
Trộm vặt, không ít hộ dân bị mất những tài sản có giá trị lớn như là tiền, vàng và nhiều đồ có giá trị khác.
Ghi nhận tại xã Hòa An, huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên.
Khuya ngày 19 tháng 6, gia đình chị Lê Thị Phương Uyên bị kẻ gian đột nhập.
Kẻ trộm đã cắt khung sắt cửa sổ, đột nhập vào nhà lấy trộm khoảng 10 triệu đồng tiền mặt.
5 triệu đồng cả điện thoại, một điện thoại di động Lenovo trị giá khoảng 4 triệu đồng.
Cưa cửa rồi vừa một người à.
Nó chui vào mà xe từ nhà trên xuống nhà dưới, chỗ nó cũng có người mà không ai hay hết.
Chưa hết bàng hoàng vì vụ trộm táo tợn.
Chỉ hơn 10 ngày sau, một vụ trộm khác lại diễn ra ở ngay nhà đối diện.
Kẻ gian đã cắt lưới B40 đột nhập vào nhà anh Phạm Tấn Giúp.
Lấy trộm một TV hiệu Panasonic trị giá khoảng 8,7.

Số tiền 17 triệu đồng anh gom góp để trả nợ cũng bị kẻ gian cưỡng mất.
Theo người dân cho biết, trước đó, địa phương này cũng xảy ra các vụ trộm cắp.
Tuy nhiên, gần đây tình trạng này diễn ra thường xuyên và đặc biệt, hành vi trộm cắp ngày một táo tợn. Tối ngủ cũng em ngủ, tối hôm qua em kêu nó lại vào lại đột nhập tiếp lên trên tôn mà nó đi xong cái lại nó trọt một cái răm tí, em mới dậy em bật điện lên thì nó ở bung nó nhảy hết. Mà tự nhiên.
Trong vòng coi như mấy tháng lại đây là tháng mấy đây là từ cái đoạn dưới đây cũng mất.
Đoạn trên đây còn mất, cứ tự do vô lấy vậy thôi.
Mà không biết lấy bằng cách nào mà người không hay là mình phải nói là xác nhận là cái đấy mới là cái cúng kiếp.
Thống kê của lực lượng chức năng, từ đầu năm đến nay, trên địa bàn xã Hòa An.
Xảy ra 8 vụ trộm cắp với giá trị lớn, gây thiệt hại tài sản cho người dân lên đến hàng trăm triệu đồng.
Đáng nói, nếu như trước đây, kẻ gian thường lợi dụng sự sơ hở của người dân.
Để thực hiện hành vi trộm cắp.
Thì thời gian gần đây, nhiều vụ trộm mang tính tổ chức theo dõi, nắm bắt tình hình để thực hiện hành vi trộm cắp.
Lực lượng chức năng địa phương cho biết, mặc dù đã thường xuyên tổ chức các cuộc tuần tra ban đêm.
Tuy nhiên, do nằm ở vị trí giáp ranh nên việc kiểm soát an ninh trên địa bàn cũng gặp nhiều khó khăn.
Có một cái khó khăn là anh em công an xã đều là rất là quen mặt.
Chúng tôi là số lượng bao nhiêu người như thế nào thì các đối tượng là đều biết hết.
Cho nên khi mà mình triển khai kế hoạch muốn theo dõi, nắm bắt tình hình hoạt động của cái số đối tượng trong diện nghi vấn.
Thì là dễ bị các đối tượng này phát hiện.
Mà khi mà phát hiện công an xã là các đối tượng này sẽ là lẩn tránh và có thể là chuyển hướng hoạt động.
Đi vào hoạt động là nó sẽ kín hơn, cho nên là rất là khó khăn.
Những hàng rào cao kín được gia cố, dựng thêm lên để ngăn trộm.
Song vẫn chưa thể giúp người dân được hoàn toàn yên tâm.
Đêm khuya, thay vì giấc ngủ ngon.
Lúc này, người dân lại phải căng ra để phòng chống trộm. Trộm.
vùng đất vũ bình yên đang bị xáo trộn bởi nạn trộm cấp

Chớ mình rồi vậy. Vùng đất vốn bình yên đang bị xáo trộn bởi nạn trộm cắp. Hoang mang, lo lắng và bức xúc là tâm trạng chung của nhiều người dân lúc này kể từ khi kẻ trộm đột nhập vào nhà. Cả gia đình anh Giúp hầu như không đêm nào.
Mới 12, 1 giờ là dậy hết, ngầu hết.
Không dám ngủ, không biết là đột nhập vào lúc nào.
Làm sao cách nào cho dân tụi tôi là được yên ổn.
Chứ làm mà đi làm mướn làm thơ một ngày có mấy trăm ngàn à.
Mà dồn lại xây dựng rồi đỡ cho con ăn học kia nọ.
Mà tiền bạc giờ chạy tu lấy hết, giờ vậy là tôi sống sao?
Mức sống của tôi sống không được nữa.
Mà cái lo lắng là nó nhiều lắm.
Hồi chứ tối mà ngủ không được thì ngày làm mà tối ngủ ngủ không được là sao mà đi làm.
Bản tin tiếp tục với thông tin liên quan đến vụ giết người do mâu thuẫn trên mạng xã hội vừa xảy ra tại Hà Nội.
Vào chiều ngày hôm qua, ngày 16 tháng 7.
Công an quận Cầu Giấy phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội.
Tiến hành di lý đối tượng Đinh Quốc Khánh sinh năm 1996.
Trú tại Yên Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội, từ tỉnh Đắk Lắk về Hà Nội.
Để điều tra làm rõ về hành vi giết người do mâu thuẫn trên mạng xã hội Facebook.
Trước đó vào khoảng 22 giờ tối ngày 28 tháng 6, xuất phát từ mâu thuẫn trên mạng xã hội.
Nên nhóm thanh niên trong đó có Đinh Quốc Khánh và nhóm của Nguyễn Văn Hiếu đã hẹn gặp nhau để giải quyết mâu thuẫn.
Tại điểm hẹn, giữa hai nhóm đã xảy ra ẩu đả.
Khi thấy Hiếu cầm gạch đập vào đầu một người trong nhóm của mình, Khánh liền rút dao thủ sẵn trong người.
Đâm một nhát vào cổ Hiếu khiến cho nạn nhân gục tại chỗ và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Ngay sau đó, Công an quận Cầu Giấy ra quyết định khởi tố vụ án.
Lệnh bắt khẩn cấp đối với Đinh Quốc Khánh nhưng đối tượng đã bỏ trốn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an đã xác định Khánh đang sống tại tỉnh Đắk Lắk.
Và tổ chức bắt giữ, dẫn giải đối tượng về công an quận Cầu Giấy để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi giết người. Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Vụ án trên cũng xuất phát từ những mâu thuẫn nhỏ giữa hai nhóm thanh niên.
Để rồi một người phải đánh đổi bằng tính mạng và một người phải đối diện với bản án nghiêm khắc của pháp luật.
Như vậy rõ ràng là trong những năm gần đây.
Tình hình tội phạm giết người, nhất là giết người do mâu thuẫn cá nhân trong sinh hoạt cộng đồng.
Đang có những diễn biến bất thường.
Thực trạng này đã gây ra tâm lý hoang mang cho người dân.
Bức xúc trong dư luận xã hội, ảnh hưởng trực tiếp đến tình hình an ninh trật tự.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân sẽ có những phân tích về vấn đề này.
Chỉ xuất phát từ mâu thuẫn nhỏ giữa một số người tại một quán cà phê.
Đối tượng Ngô Văn Cương, chú xã Bình Thạnh, huyện Bình Sơn, Quảng Ngãi.
Sau khi nghe tin chú ruột bị ăn hiếp, đã dùng gậy đánh ông Nguyễn Phương, 48 tuổi.
Gây thương tích nặng và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Còn tại Nghệ An, chỉ xuất phát từ sự việc bị nhắc nhở do đi làm muộn.
Lê Văn Hồng đã dùng xà cây đâm vào sườn trái ông Nguyễn Ngọc Hoa.
Khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Đây chỉ là hai trong số hàng chục vụ án mạng xảy ra trong thời gian vừa qua.
Mà nguyên nhân xuất phát chỉ từ những mâu thuẫn rất nhỏ.
Trong thực tiễn thì có rất nhiều những vụ án giết người là giữa thủ phạm và nạn nhân.
Có tiền đề quan hệ với nhau là như vậy.
Nó xuất phát từ cái chỗ là từ các cái mối quan hệ trong sinh hoạt, trong công tác, trong làm ăn, vân vân.
Có thể phát sinh những cái nó không bình thường, phát sinh những cái động cơ mục đích.
Từ một phía hoặc là từ hai phía mà nó xuất phát từ những cái động cơ mục đích không trong sáng.
Mà từ đấy nó làm cho cái mối quan hệ mâu thuẫn.
Và cái mâu thuẫn ấy không được giải quyết thì nó có thể nó sẽ trầm trọng hơn.
Theo báo cáo từ cơ quan công an các địa phương, từ năm 2011 đến năm 2015.
Cả nước xảy ra 6.700 vụ án giết người, trong đó có tới 6.200 vụ do mâu thuẫn cá nhân.
Trong sinh hoạt cộng đồng, chiếm 93% tổng số vụ giết người.
Điều đáng nói, mặc dù thời gian qua, số vụ giết người do mâu thuẫn cá nhân từng bước được kiềm chế, nhưng tính chất phức tạp, mức độ nghiêm.
Trọng không giảm đã gây ra những hậu quả đặc biệt nghiêm trọng cho xã hội.
Để bảo vệ an toàn cho mình thì tội phạm đã rất chú trọng và quan tâm đến việc hoàn thiện khâu che giấu tội phạm.
Và để làm được điều đó, tội phạm đã cố gắng để sử dụng mọi cái phương thức như thể là giết người, đốt xác.
Giết người chặt ra làm nhiều mảnh, phi tang xác hoặc là thậm chí là thủ tiêu những người làm chứng, vân vân.
Thì cái đó làm cho tội phạm giết người có nguyên nhân xã hội đặc biệt phức tạp.
Phần lớn đối tượng gây ra những vụ án mạng lại là những lao động bình thường, không thuộc diện quản lý của lực lượng công an.
Do đó gây ra nhiều khó khăn trong công tác phòng ngừa, điều tra và xử lý.
Thực tế này đang đòi hỏi lực lượng cán bộ ngay từ cấp cơ sở phải làm tốt công tác nắm tình hình.
Phát hiện những bức xúc, mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân để có biện pháp hóa giải kịp thời.
Chúng tôi cũng thường xuyên.
Phối hợp với cả thôn bản nắm bắt tình hình và giải quyết các vụ việc nhỏ.
Không để xảy ra các vụ việc nó phức tạp và nó kéo dài.
Tội phạm nói chung, tội phạm giết người nói riêng.
Nó là một hiện tượng xã hội tiêu cực mà để giải quyết được một hiện tượng xã hội.
Thời tiết sẽ phần nào bớt oi bức hơn.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trong 3 ngày sắp tới.
Với hình thế gây mưa chưa xuất hiện và vùng áp thấp nóng.
Phía Tây phát triển vẫn là nguyên nhân duy trì nắng nóng tại khu vực trên.
Với mức nhiệt độ ngày đêm giao động từ 25 đến 39 độ.
Người dân cần có biện pháp đối phó với tình trạng cháy rừng.
Đã và đang diễn ra rất gay gắt với mức độ cực kỳ nguy hiểm.
Còn tại khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Ngày nắng, phía Bắc có nắng nóng, nên nhiệt độ luôn dao động từ 32 cho tới 37 độ.
Đến chiều tối có thể xuất hiện mưa rào nhẹ.
Thời tiết không quá khó chịu.
Hơn cho các hoạt động dân sinh của người dân.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày 18 đến ngày 20.
Trời mây thay đổi, ngày nắng.
Chiều tối có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến từ 30 đến 33 độ.
Về đêm, nhiệt độ sẽ giao động từ 21 đến 24 độ.
Khu vực các tỉnh Nam Bộ.
Thời tiết nhìn chung không có biến động nhiều.
Và chiều tối những cơn mưa rào rải rác.
Vẫn mang đến kiểu thời tiết mát mẻ về đêm.
Với nhiệt độ chỉ khoảng.
Cho tới 26 độ.
Ban ngày nắng nhiều hơn.
Xác suất mưa ít xảy ra hơn.
Nhiệt độ trưa chiều cũng tăng lên.
Tuy nhiên thời tiết không quá oi nóng.
Nên rất ủng hộ các hoạt động tưới tiêu trồng trọt.
Và chăm sóc cây ăn quả của bà con nông dân.
Những thông tin về dự báo thời tiết vừa rồi.
Cũng đã khép lại bản tin 113 online của chúng tôi ngày hôm nay.